Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tiếp trưởng đoàn đại biểu nông dân Lào và Campuchia nhân chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Gắn với hội trợ nông sản sạch tổ chức tại thành phố Đà Lạt từ ngày 29 tháng 11.
Phát biểu tại buổi tiếp, đồng chí Phùng Quốc Hiển cho rằng tuyên bố chung Việt Nam Lào và Việt Nam Campuchia.
Đều khẳng định nâng cao hiệu quả hợp tác toàn diện.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị cần duy trì tổ chức luân phiên các hoạt động tương tự tại mỗi nước.
Và xây dựng kế hoạch cụ thể để tăng cường hợp tác nông dân ba nước.
Thường xuyên trao đổi kinh nghiệm giữa tổ chức nông dân, các địa phương ba nước.
Tại buổi hội kiến, các đoàn cũng đã trao đổi những kinh nghiệm, giải pháp để liên kết phát triển nông nghiệp.
Tiêu thụ nông sản và du lịch canh nông.
Dự kiến tối nay sẽ diễn ra lễ bế mạc chương trình gặp gỡ hữu nghị nông dân ba nước.
Việt Nam Lào Campuchia gắn với hội trợ nông sản sạch lần thứ nhất.